Một đường dây đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá liên tỉnh với quy mô giao dịch hơn 6.000 tỷ đồng.
Vừa bị công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với công an các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị và các cục nghiệp vụ Bộ Công an triệt xóa thành công.
Mươi đối tượng đã bị khởi tố.
Cầm đầu đường dây cá độ này là Trần Quang Nam, chú tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Nam khai nhận đã cấu kết với các đối tượng ở Hà Tĩnh, Quảng Bình và Quảng Trị, tổ chức đường dây này từ năm 2020 cho đến nay.
Ước tính số điểm đánh bạc hàng tháng là 5.000 điểm, tương ứng với số tiền giao dịch hàng trăm tỷ đồng.
Thống kê bước đầu, số tiền giao dịch đánh bạc của đường dây tính tới thời điểm bị phát hiện là khoảng 6.000 tỷ đồng.